Xin chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong ngày mai, nắng nóng vẫn tiếp tục xảy ra tại Bắc Bộ với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Độ ẩm về trưa chiều giảm thấp, chỉ khoảng 55 đến 60%, đến chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong 24 giờ tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Từ Đà Nẵng vào đến Bình Thuận trời nhiều mây, có mưa vài nơi.
Riêng chiều tối có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Trong hôm nay và ngày mai tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa, mưa vừa và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to.
Tập trung vào chiều và tối, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên các khu vực này ít thay đổi.
Ở Tây Nguyên cao nhất là 27 ba mươi độ, Nam Bộ là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Chuyển sang thời tiết biển.
Hiện nay, một cơn bão có tên quốc tế là Doksuri đang ở gần đảo Luzon của Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15 đến cấp 16, giật trên cấp 17.
Dự báo 2 đến 3 ngày tới, bão sẽ di chuyển vào đất liền của Trung Quốc và suy yếu dần.
Vùng biển Đông Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 10.
Giật trên cấp 17, biển động dữ dội, sóng biển cao từ 6 đến 9 mét.
Khu vực quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió Tây Bắc cấp 3, cấp 4.
Vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Trường Sa.
Có mưa rông, gió Tây Nam cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng nóng, gió nhẹ.
nhiệt độ hai quần đảo hoàng sa và trường sa không quá ba mươi hai độ